Những thông tin chung và mới nhất về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2000.
Cùng những tư vấn trong lựa chọn ngành nghề và quyết định con đường tương lai.
Luôn là nhu cầu quan trọng của sĩ tử trước mỗi mùa tuyển sinh.
Đáp ứng nguyện vọng này, những chương trình tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm hai nghìn.
Đã bắt đầu được tổ chức tại nhiều địa phương, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Hải Phòng.
Tại chương trình tư vấn, các chuyên gia đến từ Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục.
Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Dạy nghề, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng nhiều trường đại học công lập cung cấp cho học sinh những thông tin chung nhất.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2015.
Giải đáp những thắc mắc của học sinh về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
và kỳ tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay.
Đặc biệt, các chuyên gia tâm lý hướng nghiệp cũng giải đáp gỡ rối cho những băn khoăn.
Trăn trở của học sinh trong việc lựa chọn ngành nghề và quyết định con đường tương lai của mình. Có một số điểm mới chúng tôi tới sẽ triển khai cụ thể đối với hội nghị cán bộ quản lý, các thầy giáo cô giáo và sẽ đến các em học sinh và phụ huynh học sinh và các ngành các cấp trên địa bàn thành phố để hiểu rõ, nắm rõ, để đồng hành cùng ngành giáo dục đào tạo làm tốt cái kỳ thi này.
Cũng tại buổi tư vấn, các em học sinh được các chuyên gia tư vấn chuyên sâu.
Theo các nhóm ngành kinh tế, tài chính, ngân hàng.
Quản trị kinh doanh, ngoại ngữ.
Tại đây, ban tư vấn và chuyên gia các lĩnh vực ngành nghề sẽ trao đổi trực tiếp.
Giúp học sinh hiểu rõ về ngành nghề trường mình đang băn khoăn.
Trước mùa tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay.
Cháu nhận được một số lời khuyên rất là bổ ích.
Và cái chương trình này ấy thì khiến cho cháu cảm giác như là sẽ tự tin hơn vào bài kiểm tra.
Và các phần kiểm tra của mình thì sẽ được vững chãi hơn.
Như đây coi như là một sự tiếp vấn.
Cho cháu để sau khi tốt nghiệp mình có thể là cảm thấy thoải mái hơn.
Và qua đây thì cháu học hỏi được rất nhiều cái kinh nghiệm đi thi.
Và những lời khuyên mà cháu nghĩ là rất là bổ ích cho các bạn sau khi tốt nghiệp.
Thi tuyển sinh năm 2017 có rất nhiều điểm mới và có nhiều sự thay đổi.
Ảnh hưởng đến trực tiếp đến bản thân những sĩ tử như là cháu.
Và hôm nay cháu đến đây mục đích là để tìm hiểu rõ hơn.
Cách thức xét tuyển của các trường và.
Cách thi cử của năm nay có điểm gì mới để cháu có thể cập nhật với xu hướng một cách rõ nhất.
Để có thể làm bài thi tốt nhất và được vào được trường mà mình mong muốn nhất ạ.
Ngoài các em học sinh lớp 12, các em học sinh lớp 11 cũng tham gia tư vấn.
Để định hướng và chuẩn bị cho mình trong kỳ tuyển sinh năm tới.